Hồi 19 h ngày 27 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,7 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông, cách Đà Nẵng khoảng 480 km, cách Quảng Nam 430 km, cách Quảng Ngãi 380 km, cách Phú Yên 320 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên, với sức gió mạnh nhất cấp 12, cấp 13, giật cấp 15, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 19 giờ ngày 28 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão số 9 cấp 4.
Mời quý vị và các bạn theo dõi cập nhật thời tiết trong các bản tin tiếp theo.